Thưa quý vị và các bạn, sáng mùng 2 tháng 10, tại đầu cầu Văn phòng Chủ tịch nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng một số đại biểu Quốc hội đoàn Tp hcm.
Tiếp xúc cử tri trước thềm kỳ họp thứ hai khóa 15 theo hình thức trực tuyến.
Điểm đặc biệt của lần tiếp xúc cử tri này là có sự tham gia của hơn 150 doanh nhân.
Đại diện các doanh nghiệp thành phố cùng nêu ra những khó khăn, vướng mắc do đại dịch gây ra.
Để các cơ quan chung tay tháo gỡ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nói, tôi xin được gửi lời chia sẻ với đồng bào.
Nhân dân tp hcm về những đau thương, mất mát quá lớn do tác động của đại dịch COVID-19.
Chủ tịch nước nói về tấm gương anh Vũ Quốc Cường, ca sĩ Phi Nhung.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ, trong dịch bệnh, nhiều tấm gương xả thân.
Lao tâm vì cộng đồng, thậm chí hy sinh cả tính mạng.
Nhiều y bác sĩ ngày đêm đối diện hiểm nguy để cứu người.
Dù khó khăn, tinh thần sẻ chia với cộng đồng vẫn sáng ngời.
Trong buổi lắng nghe ý kiến cử tri doanh nghiệp của tp hcm.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng gửi lời cảm ơn đến các doanh nghiệp.
Doanh nhân luôn đồng hành, đặt niềm tin với nhà nước, chính quyền tp hcm.
Chia sẻ khó khăn với người dân, cộng đồng xã hội.
Ông dẫn chứng, thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều sáng kiến, mô hình giúp đỡ cộng đồng.
Người dân vượt qua khó khăn, mang dấu ấn của đội ngũ doanh nghiệp.
Doanh nhân như siêu thị không đồng, tủ bánh mì không đồng, ATM gạo.
Chương trình Vì một Việt Nam tất thắng.
Chủ tịch nước cũng nhắc đến biết bao y bác sĩ.
Ngày đêm đối diện hiểm nguy, ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng để chống dịch cứu người.
Nhiều tấm gương xả thân, lao tâm khổ tứ vì cộng đồng.
Thậm chí đã hy sinh cả tính mạng như Đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh.
Anh Vũ Quốc Cường, ca sĩ Phi Nhung.
Đã có rất nhiều hy sinh, tổn thất, mất mát, đau thương và cả sức mạnh kiên cường.
Đoàn kết, lòng nhân ái, tinh thần lạc quan trong mọi nghịch cảnh.
Đất nước và dân tộc không bao giờ quên những khoảnh khắc phi thường ấy.
Chủ tịch nước khẳng định.
Ông đề nghị Hiệp hội Doanh nghiệp tp hcm, các doanh nghiệp doanh nhân.
Tiếp tục phát động tinh thần xả thân vì cộng đồng, người dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước bày tỏ sự trân quý với những tình cảm.
Sự đóng góp, chia sẻ ngọt bùi của các doanh nghiệp, doanh nhân tp hcm thời gian qua.
Cuối cùng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chúc đến doanh nghiệp, doanh nhân.
Đồng bào, cử tri của tp hcm tiếp tục vượt qua khó khăn thử thách.
Vững niềm tin với tinh thần Việt Nam, tin tưởng về tương lai tươi sáng.
Dịch bệnh sẽ được kiểm soát, đẩy lùi, cuộc sống bình thường sẽ quay lại.
Mở ra chân trời mới trong bối cảnh mới.
Trung ương và tp hcm phải thấy khó khăn của doanh nghiệp để tháo gỡ.
Phát biểu kết luận buổi tiếp xúc cử tri doanh nghiệp theo hình thức trực tuyến.
Tổ chức vào ngày 2 tháng 10, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Doanh nghiệp đóng vai trò rất quan trọng trong sự phát triển của đất nước.
Trước các khó khăn của doanh nghiệp, các cơ quan của trung ương.
Thành phố Hồ Chí Minh phải nhìn thấy để tháo gỡ.
Chủ tịch nước đề nghị Chính phủ, Bộ Tài chính tăng cường phân cấp cho tp hcm.
Thực hiện các gói kích thích tài khóa, hỗ trợ doanh nghiệp trong khả năng cân đối ngân sách.
Theo ông, vấn đề của gói hỗ trợ tài khóa là tăng quy mô để hỗ trợ kích thích kinh tế.
Nhiều người dân doanh nghiệp đang rất cần hỗ trợ nhưng quy mô gói còn nhỏ.
Việc tiếp cận cũng còn vấn đề.
Về chính sách tiền tệ, ông đánh giá gói hỗ trợ lãi suất cùng một số biện pháp.
Của các ngân hàng đã có hiệu quả kịp thời.
Tuy vậy, tôi đề nghị ngành ngân hàng tiếp tục chia sẻ hơn nữa với khó khăn của nền kinh tế.
Đặc biệt đề nghị ngân hàng tiếp tục chủ động giảm lãi suất đến mức có ý nghĩa.
Chủ tịch nước phát biểu.
Chủ tịch nước cho rằng việc hỗ trợ của các ngân hàng phải tốt hơn nữa, triển khai ở mọi ngân hàng.
Chứ không chỉ các ngân hàng lớn có vốn nhà nước. Ông cho rằng nhiệm vụ này phải làm nhanh hơn vì doanh nghiệp Việt Nam dựa vào vốn ngân hàng rất lớn, vốn tự có còn thấp. Tuy nhiên, Chủ tịch nước cũng lưu ý nhiệm vụ của nhà nước.
Đảm bảo nền tảng vĩ mô ổn định. Do đó, các gói hỗ trợ phải được tính toán, đảm bảo những vấn đề lớn như nợ công, lạm phát, bội chi ngân sách. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh, trong giai đoạn khó khăn, môi trường đầu tư càng phải.
Tạo thuận lợi nhiều hơn cho doanh nghiệp, rút gọn thủ tục hành chính.
Tuyệt đối không tạo ra thêm giấy phép, gây thêm khó khăn cho doanh nghiệp.
Chủ tịch nước cũng cho rằng để thích ứng an toàn với covid mười chín trên phạm vi quốc gia.
Cần cụ thể hóa các quy định một cách xuyên suốt, nhất quán giữa các bộ ngành.
Địa phương, lắng nghe những bức xúc của doanh nghiệp về việc mỗi địa phương.
Có quy định chống dịch riêng gây khó khăn cho việc lưu thông.
Chủ tịch nước đề nghị các bộ ngành địa phương phải thống nhất, không chia cắt, cắt cứ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cũng nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh tiêm vaccine.
Đặc biệt tập trung ở các vùng trọng điểm phía Nam, nhất là thành phố Hồ Chí Minh.
Áp dụng các biện pháp 5K để không tái bùng dịch trên quy mô lớn.
Ông cũng đề nghị nên trao quyền tự chủ cho doanh nghiệp trong việc xét nghiệm.
Chính quyền sẽ hậu kiểm, có chế tài xử lý vi phạm.
Đặc biệt, Chủ tịch nước cũng lưu ý việc di chuyển dòng người ồ ạt.
Từ tp hcm đến các địa phương khác.
Vấn đề này không chỉ tạo ra nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Mà còn có thể làm đứt gãy chuỗi lao động.
Ông yêu cầu tp hcm phối hợp tốt với các địa phương hỗ trợ doanh nghiệp.
Để có nguồn cung lao động khi mở cửa kinh tế.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việc giữ chân lao động là vấn đề nóng trước mắt.

Tịch nước biểu dương doanh nhân Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Dù gặp nhiều khó khăn nhưng vẫn nỗ lực, chung sức, đồng lòng cùng chính quyền.

Hỗ trợ tài lực, vật lực, nhân lực cho tuyến đầu chống dịch và hỗ trợ an sinh xã hội.
Nhiều doanh nghiệp đã triển khai các chương trình thiện nguyện.
Chia sẻ khó khăn với người lao động.
Nhường cơm xẻ áo với người dân gặp khó khăn trong cuộc sống.
Có thể nói nhiều hình ảnh cảm động, lan xả của nhiều doanh nhân.
Và phần lớn các doanh nghiệp chúng ta trong công cuộc vật lộn với Covid trong những tháng vừa qua.
Có thể nói tương lai dù còn nhiều thách thức.
Nhưng ánh sáng đã xuất hiện ở đoạn cuối đường hầm này.
Những cơ hội kinh tế đang mở ra.
Không chỉ bù đắp lại những mất mát đã qua.
Mà còn cơ hội lớn để bứt phá thời gian đến.
Đảng, nhà nước, chính quyền thành phố, trước hết là ngành tài chính.
Thuế, ngân hàng nhà nước và các bộ ngành của trung ương.
Đang và sẽ tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Từng bước nới dần giãn cách xã hội, giúp phục hồi phát triển kinh tế xã hội thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt sẽ có một số chính sách cụ thể hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Trong bối cảnh khó khăn hiện nay.
Bà Văn Thị Bạch Tuyết, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 đã và đang tác động nghiêm trọng trong mọi mặt của tp hcm.
Theo bà, Trung ương và thành phố đã ban hành nhiều chính sách.
Chia sẻ với khó khăn của doanh nghiệp, người dân và thành phố.
Cũng ghi nhận sự đồng hành của các doanh nghiệp, doanh nhân.
Đóng góp vào nền kinh tế, giúp sớm trở lại môi trường bình thường mới.
Theo Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm.
Kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Sẽ xem xét, quyết định nhiều nội dung.
Trong đó có báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống.
Cũng như thực hiện biện pháp đặc biệt phòng chống dịch.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sáng kiến.
Của lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội Tp hcm.
Khi có nhiều đề xuất kịp thời trong bối cảnh dịch COVID-19 còn diễn biến nặng.
Người đứng đầu nhà nước gửi lời chia sẻ với người dân tp hcm.
Về những đau thương, mất mát quá lớn do tác động của đại dịch.
Ông bày tỏ sự đồng cảm với những vất vả, khó khăn.
Kể cả thiệt hại về việc làm, kinh tế, sinh kế của người dân, doanh nghiệp.
Do tuân thủ giãn cách xã hội khi dịch xảy ra 4 tháng ở tp hcm.
Thời gian này, thành phố Hồ Chí Minh có hàng trăm nghìn người bị nhiễm bệnh và đang được điều trị.
Gần 15.000 người tử vong, hàng nghìn trẻ em mồ côi.
Rất nhiều trẻ em mồ côi cả cha lẫn mẹ, hoàn cảnh rất thương tâm.
Chủ tịch nước chia sẻ.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, hội nghị nhằm nghe kiến nghị của người dân, doanh nghiệp.
Tp hcm và các cấp, các ngành ở trung ương sẽ trả lời vấn đề đặt ra của các doanh nghiệp.
Tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp trên nhiều lĩnh vực tài chính, ngân hàng, nguồn lao động.
Lưu thông hàng hóa để giúp từng bước mở rộng quy mô kinh doanh trở lại với các điều kiện an toàn.
Theo ông, Covid-19 vừa qua đã khiến hàng chục nghìn doanh nghiệp phải đóng cửa.
Giải thể, ngừng hoạt động.
Trong 9 tháng đầu năm, có hơn 90.300 doanh nghiệp ngừng hoạt động.
Riêng tp hcm có gần 16 doanh nghiệp ngừng hoạt động và giải thể.
Ngoài ra, GDP của tp hcm trong 9 tháng đầu năm đạt mức thấp nhất thời gian qua.
Tình hình kinh tế và an sinh xã hội là vấn đề bức bối.
Toàn bộ nền kinh tế thành phố, thu nhập, sức mua của người dân, doanh nghiệp bị thiệt hại lớn.
Trong bối cảnh đó, Chủ tịch nước ghi nhận sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương và Tp hcm.
Cũng như sự đồng lòng, đoàn kết của cộng đồng doanh nghiệp để vượt qua khó khăn.
Đây là thời kỳ khó khăn.
Nhất sau 35 năm đổi mới, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Ông biểu dương doanh nhân Việt Nam và Thành phố Hồ Chí Minh khi đồng hành, chung sức cùng chính quyền.
Hỗ trợ tài lực, vật lực để chống dịch.
Một số doanh nghiệp gặp khó khăn, chi phí sản xuất tăng cao và không an toàn.
Nhưng vẫn cố gắng vượt khó để giữ sản xuất, tạo công ăn việc làm, giữ chân người lao động.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, khó khăn hiện nay chỉ là tạm thời, tương lai còn nhiều thách thức.
Những cơ hội kinh tế đã mở ra không chỉ bù đắp lại mất mát đã qua.
Mà còn tạo cơ hội lớn để bứt phá, Chủ tịch nước nói.
Ông khẳng định, Đảng, Nhà nước và chính quyền Tp hcm cùng các bộ, ngành, trung ương.
Đang và sẽ tiếp tục kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, từng bước nới dần giãn cách xã hội.
Giúp phục hồi kinh tế thành phố.
Đặc biệt, các cơ quan trung ương sẽ có chính sách cụ thể hỗ trợ cho doanh nghiệp về tài chính, tiền tệ.
Thưa quý vị và các bạn, trước những tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Đã diễn ra trên khắp các tỉnh, thành phố cùng với sự vào cuộc của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Sự chủ động và ý thức tự giác của mỗi người dân đang được coi là một trong những lá chắn thép.
góp phần phòng ngừa và đẩy lùi dịch bệnh.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.